Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1226 thành lập Hội đồng Quy hoạch Quốc gia.
Chủ tịch hội đồng là Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Hội đồng quy hoạch quốc gia có nhiệm vụ tham mưu giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn được giao tại luật quy hoạch liên quan đến quy hoạch tổng thể quốc gia.
Quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia.
Quy hoạch vùng thời kỳ 2021 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng thời chỉ đạo quá trình tổ chức lập quy hoạch tổng thể quốc gia.
Quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia.
Quy hoạch vùng thời kỳ 2021 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Kịp thời báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các nội dung vướng mắc vượt thẩm quyền.